Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ 2011-2016 đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát và hậu kiểm để Bộ Tài nguyên và Môi trường và một số cá nhân có nhiều sai phạm trong công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, quản lý tài nguyên nước liên quan đến dự án Formosa Hà Tĩnh, để xảy ra hậu quả rất nghiêm trọng cho môi trường và đời sống của nhân dân, làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng nhiệm kỳ
Đồng chí Bùi Cách Tuyến, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Đồng chí đã thiếu trách nhiệm khi ký phê duyệt các báo cáo đánh giá tác động môi trường, bỏ qua sự cảnh báo ảnh hưởng đến môi trường, buông lỏng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo thanh tra, kiểm tra, giám sát việc xây dựng các hạng.
Mục công trình bảo vệ môi trường của công ty Formosa.
Đồng chí Nguyễn Thái Lai, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên Môi trường nhiệm kỳ.
Đồng chí đã thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định ký giấy phép cho công ty Formosa xả nước thải xa bờ không đúng quy định.
Đồng chí Võ Kim Cự, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Hà Tĩnh giai đoạn từ năm hai nghìn.
Đồng chí đã trực tiếp ký nhiều văn bản không đúng quy định trong việc cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Giao và cho thuê mặt nước biển, đồng ý chủ trương cho công ty Formosa.
Giải phóng mặt bằng để xây dựng đường ống nước xả thải không đúng quy định.
Thiếu trách nhiệm chỉ đạo, thanh tra giám sát quá trình triển khai thực hiện dự án.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường của các đồng chí nêu trên.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng cho môi trường và đời sống của nhân dân, gây bức xúc xã hội.
Làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và môi trường đầu tư.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Bộ Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Tĩnh.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, Ban Bí thư thống nhất 100% bằng phiếu kín.
Quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2011-2016, thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Minh Quang.
Kỷ luật cách chức Ủy viên Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với đồng chí Bùi Cách Tuyến và đồng chí Nguyễn Thái Lai.
Kỷ luật cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2005 2010 và nhiệm kỳ
Đối với đồng chí Võ Kim Cự, bao gồm cách chức tất cả các chức vụ.
Bí thư Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh theo quy định.
Đồng thời, Ban Bí thư yêu cầu Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thi hành kỷ luật.
Về hành chính tương ứng theo quy định đối với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, đồng chí Bùi Cách Tuyến, đồng chí Nguyễn Thái Lai và đồng chí Võ Kim Cự.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Chiều ngày 21 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp ngài Kamal Malhotra.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam tới chào nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn Liên Hợp Quốc đã mời Việt Nam trở thành một trong những quốc gia đi đầu.
Thí điểm thực hiện kế hoạch hành động về chuẩn bị và ứng phó với hiện tượng El Nino.
Chủ tịch nước khẳng định cam kết của Việt Nam tiếp tục là thành viên tích cực và có trách nhiệm.
Của cộng đồng quốc tế và của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam mong muốn Liên Hợp Quốc tiếp tục chung tay giải quyết các thách thức.
Qua đó góp phần củng cố môi trường hòa bình, an ninh và thúc đẩy phát triển bền vững ở Việt Nam và trong khu vực.
Về phần mình, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam Kamal Malhotra cho biết, Liên Hợp Quốc đang trông đợi chính phủ Việt Nam sớm phê chuẩn và ký kết.
kế hoạch chiến lược chung việt nam liên hợp quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Ngoài ra, trên bình diện toàn cầu, Liên Hợp Quốc đã xác định 10 quốc gia ưu tiên.
Có kế hoạch hành động về chuẩn bị và ứng phó với biến đổi khí hậu, trong đó có Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp Quốc vụ Khanh Ấn Độ V.K. Singh vào chiều ngày hôm nay.
Thủ tướng nêu rõ hai bên cần tăng cường đầu tư trên các lĩnh vực mà Ấn Độ có thế mạnh và Việt Nam đang có nhu cầu.
Hạn chế và từng bước xóa bỏ các rào cản thương mại, tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa xuất nhập khẩu giữa hai nước.
Tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư, phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 15 tỷ usd.
Vào năm 2020.
Thủ tướng khẳng định hai nước cần phối hợp tốt trên các diễn đàn đa phương.
Việt Nam ủng hộ chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ, cũng như ủng hộ Ấn Độ có vai trò vị thế cao hơn ở khu vực.
Ủng hộ Ấn Độ tăng cường liên kết, kết nối về mọi mặt với ASEAN, đánh giá cao lập trường và các phát biểu tích cực của Ấn Độ.
về vấn đề Biển Đông thời gian qua.
Thủ tướng mong Ấn Độ với tư cách là nước lớn có tiếng nói quan trọng ở khu vực.
Tiếp tục lên tiếng mạnh mẽ ủng hộ hòa bình, ổn định, an toàn an ninh và tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Đề cao việc tuân thủ luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển một nghìn chín.
Tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Thủ tướng đề nghị Bộ Ngoại giao hai nước sớm hoàn tất xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Qua Quốc vụ Khanh, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi và chúc sức khỏe tới Thủ tướng Ấn Độ Modi.
Quốc vụ Khanh V K Singh chuyển thư của Thủ tướng Ấn Độ Modi tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trân trọng đánh giá cao mối quan hệ hai nước giữa hai nhà lãnh đạo chính phủ.
Năm nay cũng kỷ niệm 25 năm quan hệ đối thoại ASEAN Ấn Độ mà Việt Nam là nước điều phối.
Ông nhận thấy Việt Nam chuyển mình đáng kể.
Quốc vụ Khanh nhấn mạnh, chúng ta cần xây dựng lộ trình và kế hoạch rõ ràng để quan hệ song phương tương xứng đối tác chiến lược toàn diện.
Ấn Độ đang nỗ lực triển khai cam kết cấp tín dụng 500 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam như Thủ tướng Modi đã tuyên bố.
Ấn Độ nỗ lực đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong an ninh mạng, phòng vệ thương mại, đào tạo quốc phòng, hàng không vũ trụ, phát triển các loại thuốc y học cổ truyền.
Về thương mại, cần quan tâm vận tải đường biển hai nước, qua đó góp phần giảm giá thành hàng hóa.
Các bộ ngành hai bên cần trao đổi cụ thể hơn về vấn đề này.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp bà Thái Bội Quân, Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Bảo Thành, Đài Loan, Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận đóng góp của tập đoàn trong việc sản xuất sản phẩm xuất khẩu ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư làm ăn thành công tại Việt Nam.
Trong đó có tập đoàn Bảo Thành. Thủ tướng tin tưởng với những gì đạt được, chắc chắn tập đoàn sẽ gặt hái nhiều thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao các hoạt động từ thiện của tập đoàn, nhất là hướng về người nghèo, người dân vùng bị thiên tai.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam làm hết sức mình để tạo môi trường vĩ mô ổn định, môi trường hòa bình ổn định để phát triển thịnh vượng.
Thủ tướng mong Bảo Thành tiếp tục phát triển, mở rộng sản xuất ở Việt Nam, mở rộng ra cả miền Bắc, miền Trung.
Thủ tướng cũng gợi ý Bảo Thành nghiên cứu đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp ở Việt Nam, lĩnh vực có rất nhiều tiềm năng phát triển.
Tập đoàn có 460 công nhân trên toàn thế giới.
Riêng tại Việt Nam, tập đoàn có hơn 160 lao động.
Ngoài đầu tư gia công cho các thương hiệu lớn trên thế giới, tập đoàn cũng phát triển các hệ thống bán lẻ.
Tập đoàn cũng tổ chức và tài trợ cho nhiều sự kiện thể thao lớn trên thế giới, quan tâm chăm lo đời sống người lao động.
Thể hiện trách nhiệm với xã hội, cộng đồng, giúp đỡ người nghèo, người dân ở vùng bị thiên tai.
Thời gian tới, tập đoàn quyết định thành lập Quỹ xã hội Bảo Thành để làm công tác thiện nguyện ở Việt Nam.
Bà khẳng định tập đoàn cam kết đầu tư làm ăn lâu dài, tuân thủ nghiêm chỉnh các quy định về bảo vệ môi trường.
Tập đoàn sẽ nâng cấp, cải tiến để hoạt động sản xuất phát triển tốt hơn.
Chú trọng đào tạo lao động Việt Nam để thay thế các vị trí quan trọng.
Còn tại buổi tiếp Tổng thư ký Tòa trọng tài thường trực PCA Hugo Hensibles.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao quan hệ của PCA với Việt Nam và mong muốn phát triển mối quan hệ này mạnh mẽ hơn nữa.
Đánh giá cao vai trò của PCA, Thủ tướng cho biết sẽ giao Bộ Ngoại giao làm đầu mối.
Chịu trách nhiệm trước chính phủ, thúc đẩy mối quan hệ với PCA.
Hoan nghênh việc PCA mở văn phòng thường trú tại Việt Nam, qua đó thúc đẩy việc hợp tác đi vào chiều sâu, thiết thực.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang đẩy mạnh hợp tác quốc tế toàn diện, do đó mong PCA tư vấn những vấn đề liên quan.
Về những đề nghị của PCA, Thủ tướng giao các bộ ngành chức năng nghiên cứu và sớm có trả lời.
Chính phủ và Bộ Ngoại giao Việt Nam đánh giá cao vai trò của PCA.
Thủ tướng cũng đánh giá cao sự hỗ trợ của Phó Tổng thư ký PCA Brooke William Daly.
Nhiều lần hỗ trợ hợp tác đào tạo giúp Việt Nam.
Tổng thư ký PCA Hugo Hans Siplet cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ông bày tỏ cảm ơn việc chính phủ Việt Nam đồng ý để PCA mở văn phòng thường trú tại Việt Nam.
Điều này hỗ trợ tốt, thuận lợi cho các hoạt động của PCA, tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ đào tạo cho các luật sư, cán bộ của Việt Nam cũng như trao đổi công tác.
Trong các quốc gia thành viên, Việt Nam là một trong những thành viên hoạt động tích cực.
Thưa quý vị.
Sáng nay 21 tháng 4, người dân thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đã thả một cán bộ trong số những người đang bị giữ tại nhà văn hóa thôn này.
Người được thả là ông Đặng Văn Cảnh, trưởng ban tuyên giáo huyện ủy Mỹ Đức.
Chiều cùng ngày, một số chướng ngại vật cũng đã được người dân dọn dẹp.
Để đón Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội về đối thoại với người dân.
Dự kiến là trong ngày mai 22 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Sẽ về đối thoại với người dân xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức. Đồng thời, ông Nguyễn Đức Trung.
Tiếp tục yêu cầu bà con dỡ bỏ rào chắn, các chướng ngại vật trên đường vào làng. Truyền hình Nhân dân sẽ thông tin về diễn biến cuộc tiếp xúc này.
Ngày 21 tháng 4 tại trụ sở Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam.
Đoàn thiện nguyện Việt Nam đã tiến hành khám bệnh, cấp thuốc miễn phí.
Và tặng quà cho 500 Việt kiều và người dân Campuchia.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thủ đô Phnom Penh.
Chuyến công tác của đoàn lần này nhằm thể hiện tấm lòng, tình cảm của Đảng ủy.
Chính quyền, người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và đất nước Việt Nam nói chung.
Mong muốn bà con kiều bào và người dân Campuchia sớm vượt qua khó khăn.
Có cuộc sống ổn định, ấm no và hạnh phúc.
Những bệnh nhân trong lần tới khám bệnh này sẽ được cấp thuốc điều trị các bệnh thường gặp.
Và nhận một phần quà khoảng 1 triệu đồng một người.
Thông qua hoạt động từ thiện này, đoàn thiện nguyện cũng mong muốn góp phần vun đắp.
Tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.
Ngoài các hoạt động từ thiện, thành phố Hồ Chí Minh còn dành một số suất học bổng.
Cho con em kiều bào sang học đại học ở Việt Nam.
Điều này đã góp phần đào tạo nguồn nhân lực, tạo điều kiện phát triển.
Và xây dựng cộng đồng người Campuchia gốc Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, nghi phạm khủng bố trong vụ nổ súng ở Paris mang quốc tịch Pháp.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cáo buộc Syria vẫn lưu trữ vũ khí hóa học.
Bộ trưởng Nội vụ Bỉ Jan Jambon cho biết đối tượng có liên quan tới vụ nổ súng.
Ở trung tâm thủ đô Paris là một công dân.
Pháp. Phát biểu trên đài phát thanh VRT của Bỉ, ông Jambon cho biết.
Cuộc điều tra đang được tiếp tục tiến hành.
Những gì nhà chức trách Bỉ có thể xác nhận vào thời điểm này.
Đó là đối tượng thực hiện vụ nổ súng là một công dân Pháp.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã nhận trách nhiệm cho vụ nổ súng.
Khiến một cảnh sát Pháp thiệt mạng.
Tuyên bố của nhóm này gọi nghi can là người Bỉ bằng tiếng Ả Rập.
Còn theo nhà chức trách Bỉ, tay súng được xác định là Karim Cheurfi.
Và họ đang truy tìm nghi phạm thứ hai.
Trong vụ tấn công Paris hồi tháng 11 năm 2015 khiến hơn 130 người thiệt mạng.
Hai trong số 10 kẻ tấn công là công dân Bỉ và những đối tượng khác sinh sống tại Bỉ.
Phản ứng với vụ tấn công vào Paris hôm thứ Năm.
Ứng cử viên cực hữu cho ghế Tổng thống Pháp bà Marine Le Pen kêu gọi.
Khôi phục lại các biện pháp kiểm soát biên giới.
Bà Le Pen đồng thời hứa sẽ bảo vệ nước Pháp nếu chiến thắng.
Trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào Chủ nhật tới.
Bà Le Pen lên tiếng chỉ trích nhà chức trách Pháp, cho rằng chính quyền.
Đã không làm đủ để bảo vệ công dân Pháp khỏi các vụ tấn công khủng bố.
Khiến hơn 230 người thiệt mạng kể từ năm 2000.
Ứng cử viên cực hữu khẳng định nếu đắc cử.
Bà sẽ khôi phục lại các biện pháp kiểm soát biên giới.
Thời kỳ trước hiệp ước đi lại tự do Schengen.
Đồng thời xử lý hành chính và hình sự với tất cả các cá nhân hiện diện.
Trên lãnh thổ Pháp có liên quan hoặc có tư tưởng ủng hộ IS.
Bà Le Pen cũng đưa ra những cam kết cứng rắn.
Về việc thu hồi quốc tịch với những người có quốc tịch kép.
Và trục xuất họ về nước xuất xứ.
Nhiều người dân Paris khi trả lời báo chí ngày hôm nay đều khẳng định.
Sẽ không để nỗi sợ hãi khủng bố tác động đến cách sống.
Và lựa chọn ứng cử viên trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào Chủ nhật này.
Vụ nổ súng trên đại lộ Champs Élysées đẩy an ninh quốc gia Pháp lên quan tâm hàng đầu.
Khiến cho kết quả cuộc bầu cử tổng thống Pháp sắp tới càng khó đoán.
Với quan điểm cứng rắn về an ninh và người nhập cư.
Ứng cử viên cực hữu Le Pen và ứng cử viên bảo thủ Fillon.
Được cho là đã củng cố vị trí nhờ vụ việc này.
Tại giai đoạn này của cuộc bầu cử.
Mọi chính trị gia đều tập trung vào vụ tấn công và hiệu ứng của nó.
Nhưng tôi cho rằng chúng ta không nên quá bị cuốn vào nó.
Có rất nhiều điều khác để quan tâm tại nước Pháp hiện tại.
Người dân Paris chỉ trích phản ứng của các ứng cử viên tổng thống về cuộc tấn công.
Họ cho rằng các ứng cử viên không nên sử dụng vụ tấn công để tạo lợi thế tranh cử.
Chúng tôi không cần những lời nói cảm thông suông từ các chính trị gia.
Chúng tôi cần hành động cụ thể để thay đổi.
Nói không thì ai cũng nói được.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis tuyên bố không còn nghi ngờ.
Về việc Syri còn lưu giữ một số vũ khí hóa học.
Đồng thời cảnh báo chính quyền của Tổng thống Bashar Assad không nên sử dụng chúng.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Israel Avigdor Lieberman.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ khẳng định.
Việc chính quyền Syri sở hữu vũ khí hóa học.
Tuy nhiên, từ chối bình luận về số lượng vũ khí mà Washington tin rằng Syri đang sở hữu.
Tuyên bố của người đứng đầu Lầu Năm Góc được đưa ra 2 tuần.
Sau khi chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump tiến hành vụ tấn công bằng tên lửa.
Nhằm vào căn cứ quân sự của Syri.
Với cái cớ là để trả đũa cuộc tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học.
Vào một thị trấn do lực lượng nổi dậy kiểm soát ở miền Bắc Syri.
Syri đã phủ nhận thực hiện vụ tấn công sử dụng vũ khí hóa học.
Trong khi Moscow chỉ trích hành động của Mỹ là xâm lược một quốc gia có chủ quyền.